Câu chuyện về huấn luyện nhảy dù, một trong những kỹ năng sinh tồn bắt buộc đối với mỗi phi công ngay sau đây.
Sẽ giúp cho chúng ta hiểu hơn về giấc mơ chinh phục bầu trời chưa bao giờ là dễ dàng.
Mà đó là cả một hành trình tập luyện, rèn luyện, huấn luyện khắt khe, không ngừng nghỉ.
Từ hơn 4 giờ sáng, những học viên phi công quân sự này đã có mặt đầy đủ để được kiểm tra sức khỏe thêm một lần nữa.
Và chuẩn bị các trang bị cần thiết.
Khi bình minh vừa lên, buổi thực hành nhảy dù chính thức bắt đầu.
Có học viên tham gia đã lần 2, lần 3, nhưng cũng có học viên chỉ mới lần đầu được tham gia.
Bay đến độ cao 800 m thì bắt đầu là tổ bay cùng với giáo viên thả dù sẽ tiến hành là thả học viên.
Thì học viên cần lưu ý những số điều sau đây.
Thứ nhất là học viên.
Phải gì đếm thời gian rơi là từ 3 giây, sau 3 giây thì học viên tiến hành là giật vòng tay kéo mở dù.
Và sau khi mở dù rồi thì lúc này mới ngước lên để kiểm tra vùng dù xem đã mở tốt hay chưa.
Và quá trình đó là quá trình điều khiển dù để về tiếp đất hạ cánh an toàn.
Cảm xúc em rất là vui ạ. Khi mình tiếp đất thì cảm thấy mình an toàn.
Tôi không thể diễn tả nổi cảm xúc của tôi, rất là vui sướng.
Để có được những giây phút bung dù ngoạn mục như những bông hoa trên bầu trời là cả một hành trình ròng rã nhiều tháng liên học tập và luyện tập, thực hành tại trung tâm mô phỏng.
Đặc biệt là luôn có sự theo dõi sát sao, kiểm tra thường xuyên của các giảng viên dù cũng như sự phối hợp nhịp nhàng giữa rất nhiều đơn vị và bộ phận liên quan.
Cái sự phối hợp giữa chỉ huy bay, chỉ huy bãi thả dù và các tổ bay cũng đã thực hiện đúng theo các cái phương án mà đã xây dựng và đề ra.
Thế nên là tất cả các lượt nhảy bảo đảm.
Những buổi huấn luyện không chỉ là điều kiện giúp các phi công quân sự tăng cường thể lực, rèn luyện tác phong thận trọng tỉ mỉ.
Mà còn giúp xây dựng bản lĩnh vững vàng, dám đương đầu với những khó khăn thử thách để có thể gắn bó suốt đời với nghề phi công quân sự, chinh phục giấc mơ làm chủ bầu trời.